Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Thi hành kỷ luật đối với ông Mai Hùng Dũng, Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh Bình Dương.
Và ông Nguyễn Lộc Hà, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương.
Thủ tướng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Mai Hùng Dũng.
Và ông Nguyễn Lộc Hà do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành kỷ luật về Đảng.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 23, Ban cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã vi phạm quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo.
Để UBND tỉnh và một số tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong đấu thầu, mua sắm sinh phẩm hóa chất vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Do đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định khiển trách Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Nhiệm kỳ 2021 và đến 2000.
Và ông Mai Hùng Dũng, ông Nguyễn Lộc Hà.
Chuyển sang thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế.
Và buôn lậu Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ.
Sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố 67 bị can trong vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, buôn lậu, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Sản xuất hàng giả, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và nhận hối lộ.
Xảy ra tại tp hcm, các tỉnh phía Nam liên quan tới công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
Gọi tắt là Thủ Đức House.
Theo kết luận điều tra bổ sung, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị truy tố.
Thêm 7 công chức hải quan thuộc các đơn vị hải quan khác nhau tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra trong vụ án này, 18 bị can là cán bộ lãnh đạo của Cục Thuế tp Hcm.
Cũng bị đề nghị truy tố.
Kết luận điều tra xác định công ty phát triển nhà Thủ Đức không thực hiện được.
Việc kinh doanh hàng hóa linh kiện điện tử.
Nhưng vì hám lợi bất chấp quy định của pháp luật đã ký hợp thức hóa hợp đồng mua bán.
Xuất khẩu linh kiện điện tử, nhận tiền theo chỉ định, lập hồ sơ đề nghị hoàn thuế trái quy định.
Giúp Trịnh Tiến Dũng là chủ mưu của vụ án hiện nay đã bỏ trốn, đang bị truy nã quốc tế.
Chiếm đoạt tiền của nhà nước trên 365 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng xác định các bị can đã lừa đảo chiếm đoạt của nhà nước.
Hơn 538 tỷ đồng tiền thuế giá trị gia tăng.
Vận chuyển trái phép hơn 51 triệu đô la Mỹ, tương đương 1.205 tỷ đồng từ Việt Nam ra nước ngoài.
Và 22 triệu đô la Mỹ, tương đương là 528 tỷ đồng từ nước ngoài về Việt Nam.
Buôn lậu hàng hóa trị giá 2,8 tỷ đồng, nhận hối lộ 7,4 tỷ đồng.
Sản xuất buôn bán hàng giả trị giá 986 tỷ đồng.
sáng nay tòa nhân dân tp hcm mở phiên sản xuất buôn bán hàng giả trị giá chín trăm tám mươi sáu tỷ đồng
Phiên xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Y tế tp Cần Thơ, gây thiệt hại cho nhà nước gần 33 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2017 đến năm 2019, Sở Y tế Cần Thơ là chủ đầu tư thực hiện 4 gói thầu.
Tổng trị giá gần 90 tỷ đồng, trong đó gói thầu mua sắm thiết bị y tế tại Bệnh viện Tim trị giá gần 40 tỷ đồng.
Ba gói thầu mua sắm thiết bị y tế tại Bệnh viện Nhi, tổng trị giá gần 52 tỷ đồng.
Bùi Thị Lệ Phi.
Giám đốc Sở Y tế Cần Thơ, Cao Minh Chu, Phó Giám đốc Sở, phụ trách trực tiếp ban quản lý dự án.
Đã thông đồng với Hoàng Thị Thúy Nga là chủ tịch hội đồng thành viên NSG Group.
Vũ Quang Ngọc, Phó Tổng Giám đốc Công ty Mediconsul, Đặng Xuân Minh, Tổng Giám đốc Công ty BTC Value.
Nguyễn Quốc Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty BTC Value, lợi dụng chức vụ quyền hạn để can thiệp trái pháp luật.
Vào hoạt động đấu thầu để công ty NSG và công ty Bình An của Hoàng Thị Thúy Nga trúng 4 gói thầu.
Gây thiệt hại cho ngân sách của nhà nước 32,6 tỷ đồng.
Cáo trạng xác định trong vụ án này, Bùi Thị Lệ Phi, Hoàng Thị Thúy Nga, Cao Minh Chu là những đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Các bị cáo còn lại là đồng phạm giúp sức.
Hội đồng xét xử triệu tập 109 cá nhân, pháp nhân người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến phiên tòa.
Dự kiến phiên tòa kéo dài đến ngày 20 tháng 2.
Liên quan đến vụ án giết lái xe ôm.
Cướp tài sản do đối tượng Lù Xuân Minh gây ra vào ngày 7 tháng 1 năm 2023 tại xã Hoàng Thèn, huyện Phong Thổ.
Vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Lò Văn Xé, 57 tuổi.
Chú ở xã Bản Lang, huyện Phong Thổ về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra xác định sau khi thực hiện hành vi giết người cướp tài sản vào ngày bảy tháng 1.
Đối tượng Lù Xuân Minh đã đến nhà của Pờ Văn Hà sinh năm 1966 là bạn nghiện ở gần nhà xé để nhờ mua ma túy.
Hà không có nhà, Minh đã nhờ Xé mua hộ hai lần ma túy để cùng nhau sử dụng tại phòng ngủ của nhà Xé.
Hiện đối tượng đã được đưa về cơ quan cảnh sát điều tra để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi.
Phòng cảnh sát hình.
Sự công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa di lý đối tượng Nguyễn Hồng Nam, 23 tuổi.
Chú ở huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, về Đà Nẵng để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức cho vay tiền online qua mạng internet.
Nhận được trình báo của một bị hại về việc bị một đối tượng trên mạng xã hội lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 90 triệu đồng bằng hình thức cho vay online.
Công an thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc và xác định Nam chính là chủ tài khoản quảng cáo cho vay tài chính qua mạng xã hội.
Nhưng thực chất là sử dụng thủ đoạn để buộc người vay chuyển khoản số tiền bảo đảm khoản vay.
Khi đã thực hiện chót lọt, Nam xóa mọi tài khoản, chặn liên lạc với bị hại để chiếm đoạt tiền, dùng cho việc trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, Nam thừa nhận từ cuối tháng 5 năm 2022 đến nay đã gây ra khoảng 25 vụ lừa đảo bằng thủ đoạn tương tự.
Với tổng số tiền chiếm đoạt được là hơn 400 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xác định các bị hại có liên quan tới hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Hồng Nam.
Mặc dù thủ đoạn không hề mới và cũng thường xuyên được các lực lượng chức năng tuyên truyền cảnh báo.
Song nhiều người dân vẫn dễ dàng mắc bẫy hoặc cố tình xuất cảnh đi nước ngoài lao động trái phép để rồi rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Nguyên nhân chính được xác định là do điều kiện kinh tế khó khăn.
Người lao động không có việc làm, không có thu nhập ổn định, nhất là nhận thức pháp luật của một số người dân còn hạn chế.
Nhiều người chỉ nghĩ đơn giản là sang nước ngoài lao động, tích góp được tiền, gửi về phụ giúp gia đình.
Mà không nghĩ rằng đây là hành vi vi phạm pháp luật của Việt Nam và các nước sở tại.
Và quan trọng hơn nữa, nó còn tiềm ẩn nhiều yếu tố rủi ro, đe dọa trực tiếp tới quyền lợi, sức khỏe và tính mạng của người lao động.
Đây là gia đình ông Đới Xuân Phong ở thôn Ngọc Diêm 2, xã Quảng Chính, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Có con trai là Đới Xuân Hậu, sinh năm 1992, vừa bị tử vong khi đi lao động trái phép tại Trung Quốc.
Theo lời kể của gia đình, tháng 8 năm 2020, nghe theo lời bạn bè, Hậu xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê cho một cơ sở cắt kính.
Sau 2 năm làm việc vất vả, Hậu và một số công dân Việt Nam đã tìm cách vượt biên về nước nhưng đã bị lạc trong rừng dẫn đến tử vong.

Sau gần một tháng đón hải cốt cậu con trai mới 19 tuổi tử vong khi làm việc ở Campuchia trở về.
Bà Ngân Thị Hải ở thôn Vĩnh Lợi, xã Hải Long, huyện Như Thanh dường như vẫn chưa tin vào sự thật nghiệt ngã này.
Tháng 11 năm 2022, con trai bà là Lô Văn Quy.
sinh năm hai nghìn đã bị lạc trong rừng dẫn đến tử vong
Nghe lời rụ rỗ lôi kéo của các đối tượng xấu sang Campuchia làm việc trong một cơ sở lừa đảo trực tuyến.
Hơn 2 tháng sau, gia đình bà nhận được thông tin con trai đã tử vong.
Nhờ sự hỗ trợ của các lực lượng chức năng, gia đình bà Hải mới đưa được hài cốt con trai về nước.
Liên quan đến vụ án giết lái xe ôm cướp tài sản do đối tượng Lù Xuân Minh gây ra vào ngày 7 tháng 1 tại xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ.
Vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Lò Văn Xé, 57 tuổi, trú ở xã Bản Lang, huyện Phong Thổ về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra xác định, sau khi thực hiện hành vi giết người cướp tài sản vào ngày 7 tháng 1, đối tượng Lù Xuân Minh đã đến nhà Pờ Văn Hà, sinh năm 1966, là bạn nghiện ở gần nhà xé, để nhờ mua ma túy.
Hà không có nhà, Minh đã nhờ Xé mua hộ hai lần ma túy để cùng nhau sử dụng tại phòng ngủ của Xé.
Hiện đối tượng đã được đưa về cơ quan cảnh sát điều tra để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của mình.
Chồng con dâu ở Quảng Nam đốt xăng đánh ghen.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố bị can bắt tạm giam Nguyễn Thị Diễm Phượng sinh năm 2000 và mẹ chồng là Đặng Thị Thống Nhất sinh năm 1979, cùng chú ở thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam để điều tra về tội giết người.
Theo điều tra, vào khoảng 8 giờ 15 phút sáng ngày 26 tháng 1, do ghen tuông tình cảm nên Nguyễn Thị Diễm Phượng cùng với mẹ chồng đi tìm một người phụ nữ sinh năm 1995 trú tại thành phố Đà Nẵng để đánh ghen.
Khi phát hiện chồng mình là Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1999, đang cõng người phụ nữ trên lưng từ quán karaoke Quang Vinh thuộc thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đi ra, Phương và mẹ chồng tiến đến để đánh ghen.
Công an xác định Phượng đã dùng xăng trong chai loại 1,5 lít tưới vào người phụ nữ trên rồi dùng bật lửa đốt khiến cho nạn nhân bị thương tích nặng.
Theo thông tin từ Bệnh viện Đà Nẵng, nạn nhân bị bỏng độ 4, 35% ở các vị trí đầu, mặt, cổ, lưng tay, mông trái.
Biến chứng suy hô hấp.
Trong khi đó Phượng bị bỏng bàn tay trái.
Trong quá trình dập lửa và cứu người phụ nữ, chồng của Phượng cũng bị bỏng hai bàn tay.
Thưa quý vị và các bạn, câu chuyện về một phượt thủ trong hành trình khám phá đèo Hải Vân, thành phố Đà Nẵng mắc kẹt dưới vực sâu 7 ngày đêm.
Được đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng giải cứu thành công vào ngày 29 tháng 1 vừa qua như một kỳ.

Qua lời chỉ dẫn của người dân, Huy đã lạc đường, trượt chân và mắc kẹt dưới khu vực sâu bãi sũng cỏ thuộc đèo Hải Vân suốt 7 ngày đêm.
Trong tình trạng đa chấn thương.
May mắn thoát nạn, nhưng đây là một bài học đắt giá với Huy.
Trước khi đi thì giờ mọi người phải nên chuẩn bị, phải đi đầy đủ, phải tìm hiểu kỹ về địa hình, phải thời tiết khí hậu.
Đó là những cái quan trọng nhất, thì đặc biệt là về địa hình với lại thời tiết.
Cái đó mà nếu mà mình không có tìm hiểu kỹ sẽ rất nguy hiểm, đặc biệt tới tính mạng.
Đi phượt một mình, một xu hướng đang được giới trẻ hướng đến.
Tuy nhiên, loại hình này cũng đang tiềm ẩn nhiều rủi ro, thậm chí là đe dọa đến tính mạng.
Theo thống kê, từ năm 2018 đến nay, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng đã tham gia giải cứu 5 trường hợp du khách gặp nạn trên đèo Hải Vân.
Trong đó có 3 người tử vong và 2 người bị thương.
Nguyên nhân chủ yếu là xuất phát từ tâm lý muốn chinh phục các điểm đến hoang sơ, vắng vẻ.
Khi gặp nạn sẽ rất khó có khả năng cầu cứu bên ngoài. Khu vực hoang vu đó thì người lao động là ngày lễ ngày Tết thì họ lại ở nhà như mình, họ không ra khu vực đó, mình ra khu vực đó là khi gặp bị nạn thì rất là hiếm có cái sự hỗ trợ của những người mà họ qua lại đó để họ phát hiện mình. Đó. Nên là khi mà mình đi đến một nơi nào mà mình không nắm rõ địa hình và có cái mức độ nguy hiểm thì mình phải chú trọng những điều đó. Có thể là mình đi một nhóm nhiều người đó, để có gì có.
Để hạn chế nguy cơ mất an toàn và cứu nạn cứu hộ kịp thời người bị nạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng tăng cường công tác tuyên truyền và đặt thêm các tín hiệu cảnh báo.
Số điện thoại đường dây nóng tại các vị trí nguy hiểm.
Lực lượng chức năng cũng đưa ra một số khuyến cáo khi chinh phục, khám phá đèo Hải Vân.
Khuyến cáo cho những người đi phượt, thứ nhất là phải đi trong những mùa nắng nóng.
Nắng ấm mà đi ban ngày.
Vấn đề thứ hai nữa là phải tìm hiểu kỹ về vấn đề địa hình, địa giới tại khu vực.
Vấn đề thứ ba nữa là phải chuẩn bị các trang bị phương tiện cần thiết phục vụ cho việc đi phượt.
Thứ tư nữa là phải đi theo từng nhóm, từng tốp, không được đi riêng lẻ.
Và chú ý các cái số điện thoại chúng tôi đã ghi ở trên các cái mỏm đá.
Nếu gặp sự cố sẽ điện thoại theo số điện này, chúng tôi sẽ có nhanh chóng có mặt kịp thời.
Từ vụ việc.
Đáng tiếc xảy ra, du khách cần rút ra cho mình một bài học kinh nghiệm.
Để mỗi chuyến du lịch thực sự là trải nghiệm đầy thú vị và an toàn.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, từ đầu năm 2023 đến nay.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến ngày 8 tháng 2 năm 2023.
Đã xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra trong điều kiện thời tiết có sương mù, làm ba người bị thương.
Và để tránh những tai nạn không đáng có xảy ra.
Cục Cảnh sát Giao thông đã đưa ra chỉ dẫn lái xe an toàn như sau.
Các tài xế cần giữ cho mình thói quen kiểm tra kỹ toàn bộ hệ thống đèn cảnh báo.
Phanh và lốp xe trước khi khởi hành.
Giữ khoảng cách giữa các xe với nhau, đi đúng làn đường, phần đường của mình.
Sử dụng đều chân ga, sử dụng phanh hợp lý.
Tập trung quan sát, bật tín hiệu đèn cảnh báo cho các xe khác biết để tránh xảy ra mất an toàn.
Cần phải giữ tốc độ trong giới hạn cho phép.
Luôn chấp hành tốt các quy định về đảm bảo an toàn giao thông và bình tĩnh xử lý các tình huống bất thường xảy ra.
Đặc biệt, không nên vượt khi lái xe trong sương mù dày đặc.
Quá trình lái xe nên tận dụng lề đường và vạch sơn kẻ đường cũng như là các biển báo giao thông cũng có tác dụng để định hướng.